Công an tp Hcm đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Tất Thành Cang và 19 đồng phạm về tội vi phạm về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Công an tp Hồ Chí Minh xác định ông Tất Thành Cang khi là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có bút phê đồng ý để Sadeco, công ty con của công ty Tân Thuận IPC, doanh nghiệp 100% vốn nhà nước.
Phát hành 9 triệu cổ phiếu và bán cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, công ty Nguyễn Kim.
Với giá là 40.000 đồng một cổ phần mà không qua đấu giá thẩm định giá theo quy định.
Cơ quan điều tra xác định giá phát hành cổ phần của Sadeco thấp hơn giá trị thực chất nhiều.
Do Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco.
Sử dụng kết quả thẩm định giá của HSC, doanh nghiệp không có chức năng thẩm định.
Khiến tài sản của Sadeco bị đánh giá thấp, gây thiệt hại nghiêm trọng cho nhà nước 1.103 tỷ đồng.
Trong đó thất thoát tài sản nhà nước là hơn 669 tỷ đồng, gồm vốn của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Là hơn 485 tỷ đồng, tương đương 44%, vốn của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh là hơn 184 tỷ đồng, tương đương 16.
Kết luận điều tra bổ sung còn thể hiện.
Bị can Tề Trí Dũng và một số cá nhân có hành vi tham ô tài sản qua việc chi tiền thù lao.
Quỹ khen thưởng với số tiền chiếm hưởng tham ô là hơn 4,7 tỷ đồng.